Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, liên quan đến các vụ gây rối ở các tỉnh phía Nam thời gian gần đây.
Công an một số địa phương đã phát hiện ra nhiều đối tượng xúi giục, kích động người dân gây rối.
Lôi kéo công nhân tại các công ty có vốn nước ngoài đình công.
Vào ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố một đối tượng về tội phá rối an ninh.
Tôi thường xuyên livestream từ ngày 2 tháng 6 năm.
Livestream kêu gọi biểu tình. Nay tôi cảm thấy việc làm đó là sai trái.
Lộc là đối tượng hình sự có nhân thân với nhiều tiền án tiền sự và có hoạt động chính trị phức tạp.
Ngoài hành vi xúi giục, Lộc còn tiếp sức cho nhiều người tham gia tụ tập tuần hành gây rối trật tự công cộng.
Ngoài ra, Lộc còn thực hiện và đăng các video kêu gọi lật đổ chính quyền nhà nước.
Hiện công an các tỉnh như Long An, Bình Dương, Đồng Nai cũng đã phát hiện thêm được nhiều đối tượng xúi giục.
Kích động người dân gây dối trong thời gian vừa qua.
Trong đó có những đối tượng đã từng bị xử lý về tội tuyên truyền thông tin chống phá nhà nước.
Nhằm kêu gọi được nhiều người dân tụ tập gây rối, các đối tượng này đã in ấn tài liệu, phát tờ rơi xung quanh các khu công nghiệp.
Qua những trang phản động thì tôi đã bị viêm nhiễm rồi ảnh hưởng kích động.
Tôi đã in ra bản tờ rơi, tôi phát cho người dân.
Để người ta biểu tình phản đối cái việc nội dung đó.
Sau khi tôi làm thì tôi bây giờ tôi đã biết được cái hành vi sai trái của tôi và tôi cũng rất hối hận.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương thì các đối tượng sử dụng bằng cái hình thức là lôi kéo, là loan tin trên trang mạng xã hội.
Là tung tin giả là coi như là kêu gọi người lao động, anh em công nhân xuống đường là tuần hành.
Tham gia biểu tình, đình công thì vẫn được hưởng lương qua cái hình thức nếu tham gia thì mỗi người sẽ được hưởng là từ là 500.000 đến 800.000 một ngày công.
Mạng xã hội cũng là hình thức mà nhiều đối tượng đã sử dụng để thực hiện hành vi xúi giục của mình.
Em đăng trên Face là chuẩn bị tới Tân An mình rồi nè, anh em chuẩn bị cờ với băng rôn chưa?
Em thấy là cái.
Hành vi của em là tuy lúc đó em không nghĩ gì nhưng mà giờ em thấy hậu quả nó nghiêm trọng.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đang tích cực phối hợp với công an các địa phương để điều tra làm rõ.
Phân loại những đối tượng liên quan, đặc biệt tập trung điều tra đối tượng cầm đầu trong các vụ gây rối thời gian qua.